Hôm nay, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã tổ chức hội thảo công bố báo cáo dòng chảy pháp luật kinh doanh năm 2000.
Báo cáo đã điểm lại những chuyển biến nổi bật của pháp luật kinh doanh Việt Nam và góc nhìn quan điểm của cộng đồng doanh nghiệp đối với các chính sách.
Năm 2023, Quốc hội đã ban hành 16 luật, Chính phủ ban hành 99 nghị định, Thủ tướng ban hành 33 quyết định, các bộ ban hành 510 thông tư.
Công tác xây dựng pháp luật ngày càng chặt chẽ về quy trình nhằm mục tiêu nâng cao chất lượng văn bản, tham gia và theo sát quá trình xây dựng chính sách, pháp luật trong năm vừa qua.
Theo Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, các hoạt động cải cách, cắt giảm, đơn giản hóa chi phí cho doanh nghiệp đã tiếp tục được thúc đẩy mạnh mẽ.
Cơ quan nhà nước có nhiều nỗ lực để thao gỡ các vướng mắc, bất cập gây khó cho doanh nghiệp.
Dù vậy vẫn còn có một số chính sách chưa phù hợp, cần phải tiếp tục thay đổi mạnh mẽ như quản lý xăng dầu hay thủ tục trong lĩnh vực quản lý giá.
Các chính sách chuyển đổi xanh dù đang được thúc đẩy mạnh mẽ nhưng vẫn còn nhiều băn khoăn từ phía doanh nghiệp.
Nhằm đưa ra bức tranh tổng quan về các xu hướng thương mại điện tử hiện nay và tương lai, Diễn đàn Toàn cảnh Thương mại điện tử Việt Nam 2024 do Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam VECOM tổ chức đã diễn ra sáng nay tại Hà Nội.
Diễn đàn toàn cảnh thương mại điện tử năm nay thu hút hơn 2.000 cá nhân, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực thương mại điện tử tại Việt Nam và quốc tế.
Nhiều chủ đề nóng và đang nhận được sự quan tâm đã được các diễn giả, chuyên gia, doanh nghiệp chia sẻ, thảo luận tại diễn đàn như giảm thiểu rác thải nhựa.
Nghiên cứu thị trường về hành vi tiêu dùng thông minh khi mua sắm và thận trọng chi tiêu, ứng dụng công nghệ thông minh AI để tăng trưởng đột phá.
Dự báo năm 2024, thương mại điện tử vẫn tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng khoảng 18-20% trên một năm.
Doanh thu và sản lượng bán ra trên các sàn bán lẻ trực tuyến B2C Việt Nam có thể đạt 650.000 tỷ đồng.
Chào mừng 65 năm thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ 1959-2024, Trung tâm Giao dịch Thông tin, Công nghệ và Thiết bị thuộc Cục Thông tin Khoa học Công nghệ.
Tổ chức triển lãm sản phẩm khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo để quảng bá kết nối các doanh nghiệp đưa khoa học công nghệ vào cuộc sống.
Triển lãm được tổ chức với sự tham gia của các gian hàng đến từ các đơn vị, doanh nghiệp thuộc các hội, hiệp hội, viện nghiên cứu, trường đại học đang hoạt động tại sàn giao dịch công nghệ thuộc Cục Thông tin Khoa học Công nghệ Quốc gia.
Triển lãm tập trung vào các lĩnh vực công nghệ như cơ khí chế tạo trong nông nghiệp, chuyển đổi số, nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp hữu cơ, thủ công mỹ nghệ, các sản phẩm công nghệ thông tin và tự động hóa.
Qua đó nhằm giới thiệu đến cộng đồng các sản phẩm áp dụng khoa học kỹ thuật tiên tiến, ứng dụng công nghệ cao, công nghệ xanh, đạt các tiêu chuẩn chứng nhận VietGAP, GlobalGAP, Organic hữu cơ, mã vùng trồng, mã đóng gói cho sản phẩm nông sản phục vụ tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Ngày 25 tháng 4 hàng năm, Tổ chức Y tế Thế giới WHO kỷ niệm Ngày Thế giới phòng chống bệnh sốt rét nhằm nhấn mạnh cam kết của cộng đồng cũng như sức mạnh toàn cầu trong việc đoàn kết vì mục tiêu chung hướng đến một thế giới không còn bệnh sốt rét.
WHO đặt mục tiêu giảm tỷ lệ mắc sốt rét ít nhất 90% vào năm 2030.
Ngày Sốt rét Thế giới là một sự kiện quốc tế được tổ chức vào ngày 25 tháng 4 hàng năm nhằm nâng cao nhận thức về bệnh sốt rét.
và huy động các nỗ lực kiểm soát loại trừ căn bệnh này.
Sốt rét là một bệnh truyền nhiễm do ký sinh trùng gây ra, dễ lây truyền từ người này sang người khác do muỗi đốt, với các triệu chứng như sốt, ớn lạnh, nhức đầu, đau cơ và mệt mỏi.
Năm 2023, số bệnh nhân sốt rét ở nước ta còn ghi nhận là gần 500 ca, có 46 tỉnh được công nhận đã loại trừ bệnh sốt rét.
Trong số 17 tỉnh thành chưa loại trừ sốt rét, vẫn còn lây truyền tại chỗ. Tuy nhiên, số thôn bản có lây truyền tại chỗ ngày càng được thu hẹp.
Việt Nam quyết tâm loại trừ bệnh sốt rét vào năm 2030 và để hoàn thành mục tiêu này thì rất cần sự chung tay, đồng lòng trong việc thực hiện những giải pháp đồng bộ từ các cấp chính quyền và người dân.